Tiếp tục là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, cho đến chiều ngày 9 tháng 11, vụ tai nạn giao thông giữa một chiếc xe tải và nhiều xe máy.
Khiến ba người đi xe máy bị thương nặng đã được lực lượng công an khám nghiệm xong.
Và nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cụ thể vào trưa cùng ngày, xe tải mang biển kiểm soát 61H 47706 lưu thông trên quốc lộ 10.
Theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Thuận Giao thành phố Thuận An.
Thì mất kiểm soát chạy nhanh và lao vào hàng loạt xe máy đang chạy cùng chiều phía trước.
Sau khi kéo lê ba chiếc xe máy, chiếc xe tải tiếp tục lao về phía trước và dừng lại khi lao vào một gốc cây bên đường.
Và tại hiện trường thì nhiều xe máy bị hư hỏng nặng, hai người đàn ông và một người phụ nữ bị thương.
Một người bị thương rất nặng, chiếc xe tải hư hỏng nặng phần đầu.